Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Thủy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tô Thanh Hải, sinh năm 1988 ở thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, sáng 28 tháng 3 năm 2023, trong khi đang làm nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Hồ Chí Minh, tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông đường Hồ Chí Minh thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh do Trung tá Lê Tuấn Minh làm tổ trưởng đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 36H01714 do Lưu Văn Nam, sinh năm 1998, trú tại thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy điều khiển, có dấu hiệu vi phạm chở hàng quá chiều cao, cải tạo thành thùng xe trái phép nên đã ra tín hiệu yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, lái xe Lưu Văn Nam đã không chấp hành mà tiếp tục cho xe di chuyển về phía trước, buộc tổ công tác phải đuổi theo. Khi đến ngã ba có đèn tín hiệu giao thông thì chiếc xe tải mới dừng lại. Tổ công tác tiếp tục yêu cầu lái xe xuống đường để kiểm tra, nhưng lái xe Lưu Văn Nam vẫn không chấp hành mà tiếp tục ngồi trên cabin gọi điện thoại cho Tô Thanh Hải là chủ xe đến hiện trường để giải quyết.
Sau 15 phút sau, Tô Thanh Hải đi xe máy đến hiện trường, bảo lái xe Lưu Văn Nam xuống đi xe máy về, còn mình thì nhảy lên xe tải mang biển kiểm soát 36H01714 lái xe di chuyển về phía trước. Tổ công tác yêu cầu Hải dừng xe, nhưng Hải không chấp hành mà vẫn cho xe chạy đâm va vào người đồng chí Lê Tuấn Minh.
Tổ công tác phải dùng xe ô tô tuần tra chắn lên phía trước thì Tô Thanh Hải mới dừng xe và tiếp tục có những lời lẽ xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông.
Đúng lúc này, công an huyện Cẩm Thủy đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Tổ công tác khống chế và yêu cầu đưa xe tải về bến xe khách để lập biên bản vi phạm.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe Lưu Văn Nam về các hành vi.
Không mang theo đăng ký xe, không có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật về bảo vệ môi trường.
Điều khiển xe chở hàng vượt trọng tải cho phép, chở hàng vượt quá chiều cao, không đúng kích thước thành thùng.
Lập biên bản vi phạm hành chính đối với Tô Thanh Hải về các hành vi.
Giao phương tiện cho người khác thực hiện hành vi vi phạm, đưa phương tiện không có đăng ký xe tham gia giao thông.
Đưa phương tiện không có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường tham gia giao thông.
Đưa xe ô tô có kích thước thành thùng không đúng thiết kế.
Ngoài việc lập biên bản vi phạm hành chính của lái xe và chủ xe.
Tổ công tác đã báo cáo hành vi có dấu hiệu tội phạm chống người thi hành công vụ của Tô Thanh Hải đến công an huyện Cẩm Thủy.
U60 chở công an trên nắp cabo chạy 2 km.
Ngồi trong nhà tạm giữ tạm giam công an huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc, Cao Văn Lý, sinh năm 1959.
Trú tại huyện Vĩnh Tường, vô cùng hối hận bởi chỉ một phút thiếu kiểm soát đã khiến bản thân vào vòng lao lý.
Ảnh hưởng đến gia đình vợ con.
Hơn 60 tuổi, cái tuổi lẽ ra được sống trong vui vẻ hạnh phúc bên gia đình.
Nhưng ông ta lại uống rượu rồi lái xe, tông vào cảnh sát giao thông rồi bỏ chạy tới cùng.
Hậu quả khiến cán bộ cảnh sát giao thông bị thương nặng, bản thân thì bị khởi tố bắt giam.
Đến lúc này, ông ta mới thấm hiểu cái giá của sự coi thường pháp luật, của rượu bia làm thay đổi hành vi, nhận thức của mình.
Trước đó, ngày 7 tháng 2 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Củng cố hồ sơ xử lý hình sự đối với người đàn ông lái ô tô hất chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo 2 km và gây tai nạn với xe máy trên đường.
Trước đó ngày 5 tháng 2 năm 2023, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc gồm 5 cán bộ chiến sĩ do đồng chí Phan Nhật Linh.
Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông trật tự làm tổ trưởng, các đồng chí Lê Quốc Việt, Trương Đức Anh, Nguyễn Danh Nam và Phùng Văn Hoạt.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự làm tổ viên trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý chuyên đề nồng độ cồn tại đường đê tả sông Hồng.
Thuộc địa phận thôn Hoàng Xá, Vĩnh Thịnh, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Đến khoảng 14 h 20 phút ngày 5 tháng 2, tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra xe ô tô biển số 88A 28845 do ông Cao Văn Lý.
Sinh năm 1958, trú tại huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc, điều khiển theo hướng xã Tuân Chính đi cầu Vĩnh Thịnh để đo nồng độ cồn.
Khi đến gần tổ công tác, ông Cao Văn Lý điều khiển xe giảm tốc độ và đột ngột quay đầu xe để đi ngược chiều về hướng xã Tuân Chính.
Lúc này các đồng chí Linh, Nam, Hoạt chạy đến tiếp cận xe ô tô và yêu cầu lái xe quay đầu theo đúng chiều lưu thông.
Chấp hành yêu cầu kiểm soát của lực lượng chức năng.
Sau đó ông Lý xuống xe và trình bày đang đi đến xã Vĩnh Thịnh nhưng bị nhầm đường.
Tổ công tác tiếp tục yêu cầu ông Lý lùi xe, đỗ xe sát mép đường để không cản trở giao thông.
Tuy nhiên, sau khi lên xe, ông Lý đã chốt cửa xe và tiếp tục điều khiển xe đi ngược chiều, tiến thẳng đến vị trí tổ công tác đang đứng.
Do đồng chí Nam đang đứng ngay phía trước đầu xe nên phải bám trên nắp capo của xe ô tô để tránh va chạm gây thương tích.
Sau đó ông Lý điều khiển xe rẽ sang làn đường bên phải theo chiều lưu thông và bỏ chạy được khoảng 2 km đến địa phận thôn Quảng Cư.
Xã Tuân Chính, huyện Vĩnh Tường thì đâm vào xe mô tô biển số 88G1 18700 do anh NCD sinh năm 1986 trú tại huyện Mê Linh, Hà Nội điều khiển.
Đi cùng chiều làm anh Đê và xe mô tô trượt ngã trên đường.
Tuy nhiên, ông Lý không dừng lại mà tiếp tục điều khiển.
Xe di chuyển được khoảng 100 mét thì đồng chí Nam bị hất văng từ capo xe rơi xuống đường.
Ông Lý điều khiển xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Vụ việc đã khiến đồng chí Nam và anh Dũng là người điều khiển xe mô tô bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Tường đã tổ chức lực lượng tiến hành điều tra xác minh, ra soát đối tượng, phương tiện vi phạm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, ông Lý đã điều khiển xe ô tô đến công an huyện Vĩnh Tường trình diện và khai nhận hành vi vi phạm.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ đối với ông Lý về hành vi chống người thi hành công vụ để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thời gian tới, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đối với các vụ việc chống đối lăng mạ.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng củng cố hồ sơ.
Cương quyết xử lý bằng pháp luật hành chính hoặc hình sự để răn đe người tham gia giao thông về thượng tôn pháp luật.
Và không để xảy ra các vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Tài xế 19 tuổi hất công an lên nắp capo đã bị bắt giữ khẩn cấp ngay chiều 1 tháng 4 năm 2024.
Trước đó, những vụ việc tương tự đã để lại kết cục đắng ngắt.
Với các tài xế lái xe sai một ly, đi lâu mới về.
Chiều ngày 1 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Việt Cường, 19 tuổi.
trú tại Thường Tín, Hà Nội để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 13 giờ cùng ngày.
Tổ tuần tra kiểm soát của công an huyện Thanh Trì làm nhiệm vụ trên đường Ngũ Hiệp.
Thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Thì phát hiện ô tô mang biển kiểm soát 29A 45000 có biểu hiện nghi vấn.
Nên dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Khi Thượng úy Ngô Việt Anh yêu cầu tài xế hạ kính để kiểm tra nồng độ cồn.
Bất ngờ lái xe tăng ga lao vào tổ công tác và hất đại úy Đinh Văn Ngọc lên nắp cabo.
Rồi tiếp tục bỏ chạy.
Quá trình lái xe bỏ chạy, tài xế điều khiển xe lạng lách đánh võng.
Di chuyển được khoảng 200 mét thì đại úy Đình Văn Ngọc bị văng ngã xuống đất.
Còn tài xế Cường tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Theo thông tin ban đầu, cú đâm đã làm đại úy Đinh Văn Ngọc bị thương ở khuỷu tay trái.
Đầu gối phải, chấn thương phần mềm.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội đã bắt được đối tượng Nguyễn Việt Cường.
Đáng nói, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Việt Cường có kết quả dương tính với ma túy.
Chưa hết, Cường đã có một tiền án về tội gây rối trật tự công cộng vào năm 2022.
Và bị xử 20 tháng tù treo, 48 tháng thử thách.
Khai báo tại cơ quan công an, Cường cho biết do lo sợ sẽ bị xử lý vì chưa có giấy phép lái xe.
và đang trong thời gian chấp hành án nên đã tăng ga lao vào tổ công tác.
Thực tế đây không phải lần đầu tiên xảy ra những vụ việc tài xế bất tuân hiệu lệnh.
Hất công an lên nắp capo để bỏ chạy.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Hà Thị Khuyên cho hay, lái xe Nguyễn Việt Cường dùng phương tiện giao thông.
Là nguồn nguy hiểm cao độ, hất đại úy cảnh sát lên nắp capo, có thể bị xử lý về tội giết người.
Luật sư Hà Thị Khuyên, trưởng văn phòng luật sư Nhân Chính, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Trao đổi về vụ việc lái xe hất cảnh sát lên nắp capo ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình bỏ chạy, lái xe lạng lách đánh võng để hất văng đại úy Ngọc xuống đường và tiếp tục bỏ chạy.
Ngoài ra, cú đâm đã làm đại úy Đình Văn Ngọc bị thương ở khuỷu tay trái, đầu gối phải, chấn thương phần mềm.
Theo luật sư Khuyên, hành vi của lái xe này rất liều lĩnh, côn đồ và manh động.
Coi thường tính mạng của người khác cần xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Dù bất cứ lý do gì đi chăng nữa thì tài xế này cũng không được phép dùng phương tiện giao thông.
Là nguồn nguy hiểm cao độ để hất chiến sĩ công an lên nắp capo, lạng lách chạy với tốc độ cao như vậy.
Luật sư Khuyên cho hay, không những gây nguy hiểm cho chiến sĩ công an.
Mà còn gây nguy hiểm cho người và phương tiện giao thông khác đang lưu thông trên đường.
Đồng tình với quan điểm của công an huyện Thanh Trì, luật sư Khuyên cho rằng.
Việc hất văng đại úy Đình Văn Ngọc lên nắp capo có dấu hiệu chống người thi hành công vụ rất rõ.
Song, theo luật sư, án lệ số 30/2020 của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã nêu rõ.
Về việc điều khiển phương tiện giao thông chèn lên bị hại được coi là hành vi giết người.
Trong vụ việc, hành vi khách quan đã phản ánh phần nào ý thức chủ quan của tài xế này.
Anh ta đã dùng phương tiện giao thông là nguồn nguy hiểm cao độ để tông thẳng vào người chiến sĩ công an.
Tài xế này buộc phải nhận thức được đây là hành vi rất nguy hiểm, có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Ngoài ra, tài xế này đã thực hiện thêm một chuỗi các hành vi khác mà không có dấu hiệu dừng lại nhằm gây nguy hiểm cho chiến sĩ công an.
Trường hợp đủ cơ sở để truy cứu trách nhiệm hình sự, tài xế này rất có thể sẽ bị xử lý về tội giết người.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ luật Hình sự năm 2015, trường hợp phạm tội chưa đạt.
Qua vụ việc, theo quan điểm của luật sư, các chiến sĩ công an khi làm nhiệm vụ cũng cần có các biện pháp an toàn.
Để bảo vệ tính mạng, sức khỏe của bản thân. Đồng thời các tài xế khi tham gia giao thông phạm lỗi.
Nên chấp hành biện pháp xử lý của lực lượng chức năng, tránh đẩy sự việc đi quá xa.
Bởi hành vi ban đầu có thể chỉ vi phạm hành chính, song việc chống đối đã dẫn tới bị xử lý hình sự.
Ma men cắn cảnh sát giao thông.
Bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, đối tượng NVN tỉnh Ninh Thuận đã chống đối.
Đập vỡ máy đo nồng độ cồn và còn cắn một thượng úy công an.
Đang làm nhiệm vụ.
Ngày 18 tháng 11, Công an huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận cho biết đang làm việc với NVN.
Sinh năm 1979, ngụ khu phố 6, thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó khoảng 22 giờ ngày 17 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát giao thông của công an huyện Ninh Hải.
Tổ chức tuần tra thì phát hiện NVN đang điều khiển mô tô hướng từ xã Tri Hải.
Về thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận nên yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Quá trình kiểm tra, NVN không có giấy phép lái xe và đã uống rượu bia.
Sợ bị phạt nên điều khiển xe bỏ chạy.
Khi NVN điều khiển xe đến thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải thì bị lực lượng công an đuổi kịp.
Tuy nhiên NVN vẫn không chấp hành đo nồng độ cồn mà còn chống đối.
Đập vỡ máy đo nồng độ cồn và cắn vào đùi trái thượng úy Nguyễn Ngọc Trọng.
Cán bộ của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Ninh Hải, khiến chiến sĩ này bị thương.
Sau khi xảy ra sự việc, ngành chức năng đưa NVN về trụ sở.
Tại đây NVN tiếp tục tỏ thái độ thách thức, dùng lời lẽ chửi bới lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Kết quả đo nồng độ cồn của NVN là 0,849 mg trên lít khí thở. Clip thiếu tá cảnh sát giao thông và hai người dân bị.
Vụ việc khiến ba người mất mạng, gồm một cán bộ cảnh sát giao thông và hai người làm việc.
Cho một công ty ở tỉnh Long An.
Chiều ngày 21 tháng 4, Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Phối hợp với cơ quan chức năng tuần tra kiểm soát trên đoạn đường tỉnh 824, đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam.
Để bắt tội phạm vận chuyển hàng cấm ma túy.
Tại đây lực lượng chức năng phát hiện một xe bán tải lưu thông với tốc độ nhanh chạy về hướng tp Hcm.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Cảnh sát giao thông đã ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Nhưng lái xe không chấp hành mà tông thẳng vào lực lượng chức năng.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe đã đâm trực diện vào người thiếu tá Nguyễn Xuân Hào.
Và kéo lê một đoạn dài và một số người dân đang điều khiển phương tiện rồi bị lật nghiêng.
Sau đó người dân và lực lượng chức năng đã đập kiếng cửa và khống chế hai đối tượng ở trong xe.
Được biết, Thiếu tá Hảo bị chấn thương rất nặng và được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hai người dân đi đường cũng bị chiếc ô tô đâm tử vong là Huỳnh Nguyễn Chí Mẫn, 29 tuổi.
Thường trú tại phường 2, quận 5, tp hcm và Phan Thị Kim Thanh, 50 tuổi.
Thường trú tại phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Các số liệu thống kê gần đây cho thấy hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại nhiều địa bàn trên cả nước đang có chiều hướng gia tăng.
Với các phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, manh động.
Tình trạng này không chỉ nguy cơ ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội và tính nghiêm minh của pháp luật.
Mà còn gây bức xúc phẫn nộ trong dư luận nên cần kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Xem những vụ việc trên, các bạn có ý kiến gì?
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.